Sau 3 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm, sáng nay, Đại hội Đảng bộ tỉnh Lai Châu khóa 14, nhiệm kỳ 2020-2025 đã hoàn thành chương trình đề ra và bế mạc đại hội.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Lai Châu đã thông qua nghị quyết và chương trình hành động, trong đó tập trung đề ra các giải pháp thực hiện các đề án, nghị quyết chuyên đề, cụ thể hóa chương trình trọng điểm, nhiệm vụ đột phá theo nghị quyết đại hội ở tất cả các lĩnh vực.
Chiều ngày 22 tháng 10, Đại hội đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Lai Châu lần thứ 14 gồm 47 đồng chí. Hội nghị thứ nhất Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Lai Châu đã bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 14 đồng chí.